Thưa quý vị, ngày 29 tháng 4 năm 1975, một sự kiện lịch sử ghi dấu trên đảo Trường Sa.
Khi cờ giải phóng tung bay, đánh dấu sự kết thúc việc chiếm đóng của quân ngụy miền Nam.
Và bước vào một thời kỳ mới của đất nước.
Chín năm đã trôi qua, thế nhưng kỷ niệm về những người lính hải quân anh dũng kiên cường.
Một lòng quyết tâm bảo vệ chủ quyền biển đảo vẫn còn nguyên trong tâm trí của mỗi người dân Việt Nam. Cách đây 49 năm, đúng 9 giờ ngày 29 tháng 4 năm 1975, cờ giải phóng tung bay trên đảo Trường Sa là chiến công đặc biệt xuất sắc, có ý nghĩa chiến lược của Hải quân Nhân dân Việt Nam nói riêng, quân đội nhân dân Việt Nam.